Tuấn thuê hai phòng trọ. Trong này để nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay như giấy chứng minh nhân dân, hộ chiếu, sổ hộ khẩu, giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe mô tô và nhiều tờ rơi quảng cáo về việc cho vay tiền. Kết quả điều tra được biết, các đối tượng này thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 6 năm 2019 đến ngày 16 tháng 9 năm 2020 trên địa bàn tỉnh Trà Vinh và tỉnh Vĩnh Long. Các đối tượng đã thừa nhận cho 370 người vay với tổng số tiền hơn 7 tỷ đồng và thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng. Mức lãi suất từ 304% đến 608% một năm. Được biết, Đoàn Minh Tiệp có 2 tiền án về tội đánh bạc. Hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn tơ lụa Việt Hưng có địa chỉ tại xã Quảng Ngãi, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng với số tiền là 195 triệu đồng về hành vi xả thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải ra môi trường. Trước đó, vào sáng ngày 24 tháng 4 năm 2021, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã kiểm tra phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn tơ lụa Việt Hưng có giấy phép kinh doanh và chế biến hàng tơ lụa đang có hành vi xả nước thải ra môi trường.
Kiểm tra tại hệ thống nước thải của công ty ghi nhận đã thực hiện hành vi vi phạm xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải 1,5 lần đến dưới 3 lần, trong trường hợp lượng nước thải từ 40 đến dưới 60 mét khối một ngày.
Quy định tại Điều 13 Nghị định số 155 NDCP ngày 18 tháng 11 năm 2016 của Chính phủ.
Tiến hành thu mẫu nước đưa đi giám định, xác định nước thải đã qua xử lý của công ty vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải ra môi trường.
Trong thời gian 10 ngày kể từ ngày ra quyết định xử phạt, công ty phải nộp tiền về kho bạc theo quy định.
Nếu không chấp hành sẽ bị cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt.
Và cứ mỗi ngày chậm nộp phạt thì phải nộp thêm 0,05% tổng số tiền phạt chưa nộp. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và sau đây những thông tin nổi bật nào sẽ có trên các số báo ra sáng nay. Xin mời quý vị cùng đến với biên tập viên Vi Oanh. Xin mời chị Vi Oanh. Và xin cảm ơn Minh Phương. Thưa quý vị và các bạn, trên trang nhất báo Lao động số ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức cá nhân trong và ngoài nước. Trước tình hình nhiều khu công nghiệp ở Bắc Ninh, Bắc Giang đang đối mặt với nguy cơ dịch COVID-19 lan nhanh, đặc biệt thông tin 300 công nhân mắc COVID-19 ở Bắc Giang vào chiều ngày hôm qua.
Vấn đề bảo vệ người lao động ở các khu công nghiệp, khu chế xuất được đặt lên.
Phải kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh ở các khu công nghiệp.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đưa ra yêu cầu tại cuộc họp ngày 24 tháng 5.
Thủ tướng đánh giá phải tiếp tục rà soát lại các quy định, quy trình, quy chế về khai báo y tế.
Phòng chống dịch, cách ly và tổ chức sản xuất trong khu công nghiệp.
Bộ Công Thương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Y tế và các bộ có liên quan.
Các địa phương nhanh chóng xây dựng, vừa làm vừa hoàn thiện dần các quy định để có chiến lược hoàn chỉnh.
Về phòng chống dịch trong khu công nghiệp, không làm đứt gãy chuỗi cung ứng sản xuất kinh doanh.
Hưởng ứng yêu cầu về chiến lược vaccine của Thủ tướng Chính phủ với chủ trương.
Huy động mọi nguồn lực và đóng góp của toàn dân, doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Báo Lao động triển khai chương trình triệu liều vaccine cho công nhân nghèo.
Để đảm bảo 150 triệu liều vaccine phòng COVID-19 tiêm chủng cho 75% dân số Việt Nam.
Theo chỉ đạo của Bộ Chính trị, của Chính phủ.
Bộ Y tế vẫn đang tiếp tục nỗ lực tối đa tìm kiếm, tiếp cận để có đủ vaccine.
Phục vụ nhu cầu tiêm chủng của người dân, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay có bài viết.
Việt Nam điểm sáng xếp hạng tín nhiệm quốc gia.
Việt Nam là quốc gia duy nhất trên thế giới được cả ba tổ chức xếp hạng tín nhiệm.
Bao gồm có Moody's, S&P và Fitch.
Đồng loạt nâng triển vọng lên tích cực.
Kết quả này được kỳ vọng là sẽ làm gia tăng thu hút dòng vốn đầu tư FDI vào Việt Nam.
Nâng tầm vị thế đất nước, hỗ trợ nền kinh tế phục hồi và phát triển sau đại dịch COVID-19.
Kết quả này đã khẳng định sự đánh giá cao của các tổ chức xếp hạng tín nhiệm.
Với thành công của chính phủ Việt Nam trong việc quyết tâm cao.
Điều hành quyết liệt để thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, phấn đấu đạt tăng trưởng ở mức cao nhất.
Vừa quyết liệt phòng chống dịch bệnh.
Đây cũng là sự nỗ lực của Bộ Tài chính và các bộ ngành dưới sự chỉ đạo quyết liệt, nhất quán.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong việc nâng cao hệ số tín nhiệm của quốc gia.
Để giữ vững và nâng cao xếp hạng tín nhiệm của quốc gia.
Theo các chuyên gia, Việt Nam cần có những cải cách mạnh mẽ về thể chế.
Để sớm bước vào nhóm nước có nền kinh tế thị trường.
Ngoài ra, Việt Nam cũng cần tiếp tục nỗ lực để giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Chú trọng đến việc nâng cao khả năng chống chịu của nền kinh tế với các cú sốc bên ngoài.
Đẩy nhanh hơn nữa tiến trình tái cơ cấu, kể cả ngân sách nhà nước cũng như khối các tổ chức tín dụng.
Trên báo Công an Nhân dân điện tử có đăng tải bài viết.
Hà Nội áp dụng cách ly phong tỏa từng điểm.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Các điểm phong tỏa sẽ áp dụng mô hình cách ly 3 lớp để vừa khống chế.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn lây, vừa giảm thiểu tác động tiêu cực đối với nền sản xuất kinh doanh.
Theo đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Hà Nội sẽ áp dụng các biện pháp phong tỏa, cách ly theo từng điểm.
Mà chưa tính tới các biện pháp cách ly toàn thành phố.
Các điểm phong tỏa sẽ áp dụng mô hình cách ly ba lớp để vừa khống chế.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn lây, vừa giảm thiểu tác động tiêu cực đối với sản xuất kinh doanh.
Người dân có thể yên tâm vì thành phố đang kiểm soát tốt tình hình.
Các biện pháp mạnh hơn chỉ được xem xét khi tình hình phức tạp hơn.
Và phải tuân thủ nghiêm chỉ đạo của Trung ương.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng cũng yêu cầu cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Bám sát chặt chẽ chủ trương, đường lối chính sách của Trung ương và thành phố.
Nhất là công điện mới của Thủ tướng Chính phủ.
Đẩy mạnh toàn diện công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Không để tồn tại khoảng trống lãnh đạo, chỉ đạo trong bất kỳ tình huống nào.
Cán bộ chủ chốt, nhất là người đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền trước mắt không rời khỏi địa bàn.
Duy trì trực và liên lạc 24 trên 24 giờ để tập trung phòng chống dịch.
Từng đồng chí phải xác định rõ phòng chống dịch COVID-19 lúc này là nhiệm vụ ưu tiên số 1.
Hiệu quả chống dịch tại địa bàn mà mình lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, điều hành.
Chính là thước đo năng lực, trình độ, uy tín, tín nhiệm.
Thành phố sẽ siết chặt kỷ cương kỷ luật, vừa biểu dương khen thưởng kịp thời.
Những tập thể cá nhân làm tốt, vừa phê bình kỷ luật nghiêm minh.
Những tập thể cá nhân làm chưa tốt, tăng cường thanh tra kiểm tra.
Và kiên quyết xử lý vi phạm quy định phòng dịch như trường hợp để tụ tập đông người.
Tại vườn hoa bãi đá sông Hồng vừa qua.
Thành phố đã quyết định nâng công tác phòng chống dịch lên một mức độ cao hơn.
Yêu cầu phải tạm dừng hoạt động một số cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua những thông tin đáng.
Chú ý được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Anh Thi.
Xin mời chị Anh Thi.
Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh.
Anh Thi cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
Thông tin đáng chú ý về thời tiết.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đến hết ngày mai 27 tháng 5 sẽ tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa rất to, người dân nên hạn chế di chuyển khi thời tiết chuyển xấu.
Bởi cơn mưa kéo dài trong hôm qua, 25 tháng 5 đã gây ra ngập sâu.
Cây ngã đổ tại nhiều tỉnh thành Nam Bộ.
Tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, một cây xanh chục năm tuổi ngã đổ.
Nằm trên đường 30 tháng 4, phường 3, trước bảo tàng tỉnh Bạc Liêu.
Cây cao hàng chục mét đổ xuống đường khiến nhiều đoạn dây điện.
Dây cáp viễn thông, trụ đèn trang trí bị ảnh hưởng.
Quan sát tại khu vực gốc cây xanh này, hầu như rễ cây không bám chặt vào đất.
Rất may lúc cây ngã trời đang mưa lớn, không có người và phương tiện qua lại.
Nên không thiệt hại về người và tài sản.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, từ sáng sớm ngày 25 tháng 5.
Mưa lớn trên diện rộng đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập trong nước.
Nhiều xe mô tô chết máy khiến người dân đi lại khó khăn.
Gây ủng tắc giao thông vào giờ cao điểm.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có xu hướng tiếp tục mưa kéo dài, có nơi mưa rất to đến hết ngày 27 tháng 5.
Vì vậy người dân nên hạn chế ra đường khi thời tiết chuyển xấu để đề phòng tai nạn.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự.
Ngày 25 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Tú, 25 tuổi.
Để điều tra làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 16 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra một căn nhà.
Ở khu phố 3 phường Long Bình Tân do Tú thuê.
Thì phát hiện tại hai phòng của căn nhà trên có 10 đối tượng gồm 8 nam hai nữ.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một đĩa sứ có chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp, một ống hút tự chế hình tròn và nhiều dụng cụ âm thanh dùng để bay lắc.
Qua test nhanh, tất cả 10 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tú khai nhận thuê căn nhà trên.
Sau đó thiết kế sửa sang lại phòng mô hình giống quán như quán karaoke.
Bên trong các phòng được trang bị hệ thống loa nhạc công suất lớn, đèn laser.
Để phục vụ cho các con nghiện bay lắc.
Liên quan đến vụ việc, chín đối tượng khác đã bị công an thành phố Biên Hòa.
Ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính về hành vi tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Trong ngày 25 tháng 5, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Đã đến thăm, tặng quà các vị hòa thượng, thượng tọa, tăng ni Phật tử.
Tại các chùa, tịnh xá trên địa bàn thành phố.
Nhân dịp Đại lễ Phật đản Phật lịch 2565, dương lịch 2024.
Tại các nơi đến, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận đã thăm hỏi, gửi lời kính chúc.
Đến các vị hòa thượng, thượng tọa, tăng ni Phật tử trên địa bàn.
Đón đại lễ Phật đản năm 2021, Phật lịch 2565 mạnh khỏe, đạt được nhiều điều tốt đẹp.
Đồng chí Thiếu tướng ghi nhận sự đóng góp của các vị hòa thượng, thượng tọa.
Tăng ni và đồng bào Phật tử trong tổ chức thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng và cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhân dịp này, Công an thành phố mong muốn thời gian tới, với phương châm tốt đời.
Đẹp đạo, đồng hành cùng dân tộc.
Các vị chức sắc tôn giáo, hòa thượng, thượng tọa, đại đức chủ trì các cơ sở thờ tự.
Tiếp tục vận động các tăng ni Phật tử và nhân dân thực hiện tốt chủ trương đường lối của đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần cùng thành phố Cần Thơ và cả nước thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phát triển kinh tế vừa phòng chống hiệu quả dịch Covid 19.
Vừa rồi là những cập nhật trong Sáng Phương Nam.
Còn bây giờ anh Thi xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, mới đây tại dự thảo sửa đổi nghị định xử lý vi phạm giao thông đường thủy.
Thay thế Nghị định số 132/2015 đã đưa quy định phạt nguội vi phạm giao thông đường thủy.
Hình ảnh được lấy từ ba nguồn, từ phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Của cơ quan tổ chức có thẩm quyền thu thập.
Của cơ quan tổ chức được giao quản lý khai thác sử dụng.
Bảo trì kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy, đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Do tổ chức cá nhân cung cấp hoặc đăng tải trên các báo chí, truyền hình, mạng xã hội.
Tình trạng vi phạm giao thông đường thủy thời gian gần đây diễn ra phức tạp.
Đặc biệt là hành vi chở quá tải.
Nhưng việc kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng rất khó khăn, mất thời gian.
Những vi phạm trên đường thủy sẽ được ngăn chặn đáng kể.
Nếu dự thảo nghị định thay thế Nghị định số 132/2015 được ban hành với nhiều chế tài tăng nặng.
Trong đó quy định cả hình thức phạt nguội như trên đường bộ.
Việc phạt nguội sẽ kéo giảm các vi phạm phổ biến mà mắt thường cũng có thể thấy được.
Như chở quá tải, vi phạm quy tắc giao thông đường thủy.
Qua đó nâng cao hiệu quả phòng ngừa vi phạm giao thông đường thủy.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội đã đưa vào sử dụng hàng chục hầm bộ hành.
Với mục đích giúp người dân qua đường an toàn, nâng cao năng lực hạ tầng giao thông.
Song hệ thống này nhiều năm qua đã tồn tại quá nhiều bất cập.
Không phát huy hiệu quả và đang xuống cấp nghiêm trọng.
Hầm đi bộ được đầu tư xây dựng, song người sử dụng thì lại tỷ lệ nghịch.
Từ vị trí đặt hầm cho đến những thiết kế đường dẫn bất hợp lý, đánh đố người đi bộ. Cho nhiều người tức là rất là khó nhận biết cái hướng đi mà tức là muốn đi qua ngã ba, ngã tư có khi lại đi lộn về vị trí ban đầu. Đấy, cho nên cái biển chỉ dẫn ấy, của nó là không được.
Không chỉ thiết kế bất hợp lý mà một số hầm đã xuống cấp nghiêm trọng.
Với những hầm không cửa đóng.
Then cài thì đang tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh an toàn như thế này.
Rõ ràng, đó là những yếu tố không thể thu hút người đi bộ.
Trong tương lai rất gần đây không ta không không có khả năng để vận hành được.
Vận hành bởi vì nhân dân không đi, vì không an toàn, không sạch sẽ.
Cho nên người ta không đi.
Cho nên là nếu mà những cái đường nào mà chúng ta hiện nay chúng ta làm các cửa xếp.
Chúng ta khóa lại thì cũng là cái tiện lợi thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng những cái chỗ nào mà cái nguy cơ chưa dùng đến.
Trong phạm vi độ 10 20 năm thì chúng ta có mấy viên gạch chúng ta xây tịt lại.
Sau này khi cần thiết chúng ta lại đập ra.
Tôi nghĩ rằng có vấn đề gì đâu.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ để cho những người hút hít.
Đến là cái nơi trú ngụ của những cái đối tượng này kia thì chúng ta không nên để.
Các chuyên gia cho rằng để cầu Bộ Hành phát huy hiệu quả.
Cần đánh giá toàn bộ hệ thống hầm đường bộ hiện có.
Từ đó khắc phục những tồn tại thiếu sót để hầm bộ hành vừa đi bộ an toàn.
Vừa là nơi giao tiếp.
Thân thiện với người sử dụng.
Thưa quý vị, nhắc đến chuyển đổi số.
Người ta thường nghĩ đến các khu đô thị hiện đại hay các thành phố lớn.
Còn ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa thì thường khó tiếp cận.
Nhưng với dịch vụ tiền di động Mobile Money.
Kể cả người dân ở vùng nông thôn, vùng sâu vùng xa.
Cũng sẽ dễ dàng tiếp cận và sử dụng các dịch vụ tài chính số.
Qua đó cùng hưởng lợi từ quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Đang diễn ra mạnh mẽ trên cả nước.
Từ đó từng bước đưa các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Đến với tất cả người dân, hướng đến tài chính toàn diện tại Việt Nam.
Mỗi ngày, chị Lê Thị Hòa phải chi rất nhiều khoản thanh toán nhỏ lẻ bằng tiền mặt.
Dù đôi khi khá bất tiện.
Thực tế hiện nay, ngay cả ở các đô thị lớn.
Đối với các giao dịch dưới 100.000 đồng.
Gần như 100% người dân vẫn dùng tiền mặt thanh toán.
Vì vậy, không chỉ chị Hòa mà rất nhiều người dân.
Đều đang rất mong chờ Mobile Money sớm được triển khai.
Để có thêm lựa chọn thanh toán tiện ích hơn.
Mình thấy những cái phương tiện thanh toán không cần dùng tiền mặt thì rất là tiện ích.
Vì vậy trong vòng một vài năm trở lại đây.
Thì mình cũng gần như chuyển qua dùng thẻ.
Chuyển khoản hay là mã QR hoặc là ví điện tử.
Tuy nhiên có một số khoản nhỏ như đi chợ hay là đổ xăng.
Thì mình vẫn phải dùng bằng tiền mặt.
Vì vậy mình cũng rất là mong chờ cái Mobi Money ra đời.
Thì những cái khoản thanh toán nhỏ của mình thì mình vẫn có thể thanh toán được.
Linh hoạt, đơn giản mà lại không cần dùng tiền mặt.
Đến thời điểm này, ba nhà cung cấp dịch vụ viễn thông lớn đủ điều kiện.
Là Viettel, Mobile Phone và Vinaphone đều đã hoàn thiện.
Và trình đề án triển khai thí điểm mobile money.
Chờ các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Bên cạnh các yếu tố về hạ tầng, kỹ thuật cũng như đội ngũ nhân lực.
Một trong những vấn đề được các đơn vị này đặc biệt quan tâm.
Đó chính là việc đảm bảo an toàn dữ liệu và bảo mật.
Nhằm hạn chế rủi ro và đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Khi sử dụng dịch vụ này.
Chúng tôi cũng đã đảm bảo tất cả những cái tiêu chuẩn bảo mật khắt khe nhất trên thế giới.
Như là PCI DSS hay là 3DS rồi ISO 27000.
Và bên cạnh đó thì có những đội ngũ chuyên gia về bảo mật an toàn hàng đầu tại Viettel.
Đứng đằng sau của chúng tôi thì có công ty an ninh mạng, không gian mạng.
Để đảm bảo sự an toàn của khách hàng ở trên cái không gian mạng.
Với tài khoản Mobile Money.
Người dân có thể thực hiện các giao dịch rút tiền, chuyển tiền, thanh toán.
Theo quy định, hạn mức giao dịch đối với mỗi tài khoản không quá 10 triệu đồng một tháng.
Việc nạp tiền, rút tiền sẽ được thực hiện tại các điểm kinh doanh.
Tại ngân hàng hoặc ví điện tử của khách hàng.
Khi đi vào thí điểm, Mobile Money được kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ.
Thanh toán không tiền mặt để cơ quan quản lý xem xét, xây dựng và ban hành.
Quy định pháp lý chính thức cho hoạt động cung ứng dịch vụ mobile money tại Việt Nam.
Khi mà Thủ tướng cho phép thí điểm.
Thì người dân có thêm một cái phương tiện thanh toán bằng tiền mặt nữa.
Với cái đặc điểm là mạng sóng di động.

Trên toàn quốc thì chúng ta sẽ sử dụng tận dụng được cái hạ tầng mạng lưới tuyến.
Thông cũng như các cái điểm giao dịch để cung cấp cái dịch vụ này đến người dân, đặc biệt là phát triển thêm các vùng sâu, vùng xa nơi mà hệ thống ngân hàng hiện nay cũng chưa phủ đến. Mobile Money.

Cho những hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế.
Nó đi vào tận ngõ ngách sâu của cái đời sống xã hội.
Và nó làm cho cái hiểu biết về tài chính.
Nó đi sâu vào các tầng lớp dân cư.
Những cái người chưa có điều kiện tiếp cận với dịch vụ ngân hàng.
Vì thế cho nên nó giúp cho cái công cuộc mà số hóa cái nền kinh tế.
Cũng như cái việc thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế.
nó đi vào một tầng lớp dân cư những người chưa có điều kiện tiếp cận với dịch vụ ngân hàng

Dự kiến ngay trong quý 2 này, sau khi được cấp phép.
Các doanh nghiệp viễn thông sẽ ngay lập tức ra mắt thị trường dịch vụ mobile money.
Mặc dù đi sau so với các dịch vụ khác.
Tuy nhiên, Mobile Money vẫn được dự báo sẽ tạo ra bước ngoặt.
Với thị trường thanh toán không tiền mặt.
Góp phần thúc đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số quốc gia.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước trong thời kỳ mới. Quý vị và các bạn thân mến, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 phức tạp gây không ít những khó khăn cho sinh.
Từ nhà gửi vào. Vì sau khi dịch bùng phát thì bệnh viện đã triển khai là một bệnh nhân chỉ một người nhà cố định ở lại bệnh viện để chăm sóc trong suốt quá trình điều trị tại bệnh viện. Từ ngày dịch Covid-19 bùng phát ở Đà Nẵng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Việc thăm và chăm sóc bệnh nhân được bệnh viện hạn chế đến.
Mức tối đa, thậm chí có những bệnh nhân không có người nhà theo cùng.
Vì vậy mà các y bác sĩ ở đây đã làm việc thêm giờ, thêm việc để có thể hỗ trợ tốt nhất cho người bệnh của mình. Tôi thấy là các bác sĩ ở đây nói chung.
Là phòng chống dịch rất là tốt, họ quan tâm đến bệnh nhân, rồi quan tâm đến người nhà, rồi hỗ trợ cho chúng.

Nơi có bệnh nhân chủ yếu là phụ nữ và trẻ em nên nhu cầu được chăm sóc cũng nhiều hơn những nơi khác.
Chính vì vậy mà ngoài việc phụ trách thêm việc nhận và trao vật dụng đến tận phòng.
Các y bác sĩ tại đây cũng kiêm luôn cả những công việc không tên để thay người nhà chăm sóc những bệnh nhân tại đây.
Khi mà làm được những công việc như vậy thì tôi cảm thấy rất là vui.
Vì rất là hạnh phúc, vì dù sao cũng là góp một chút công sức.
Để có thể giúp đỡ bệnh nhân, giúp được người nhà.
Và cũng là góp một chút sức vào công tác phòng chống dịch của bệnh viện.
Cũng như của thành phố và của đất nước.
Dịch bệnh Covid-19 đã gây không ít khó khăn cho người dân cả nước.
Nhưng cũng chính trong bối cảnh ấy lại càng thấy rõ hơn tình người ấm áp trong mỗi người dân Việt Nam.
Khi dịch bệnh qua đi, sẽ có những câu chuyện đẹp.
Vẫn còn được nhắc mãi. Những sự chia sẻ ấm áp này.
Chính là nguồn động viên đối với các bệnh nhân. Và những hình ảnh này cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.